Nắng hạn đang diễn ra ngày càng gay gắt tại ba huyện miền núi của tỉnh Phú Yên.
Không chỉ hàng trăm hecta lúa mía sắn hàng năm của người dân bị mất trắng hoặc thiệt hại nặng.
Mà nhiều diện tích cây trồng mô hình mới cũng bị chết, người dân thiếu nước sinh hoạt.
Trước thực trạng nói trên, ngoài nỗ lực chống hạn, các địa phương đã chủ động lên phương án.
Tiếp tục cắt giảm nhiều diện tích cây trồng tiêu thụ nhiều nước, nhất là cây lúa.
Để chuyển sang cây trồng khác, tránh thiệt hại trong vụ tới.
Đây là mô hình trồng rừng và cỏ kết hợp với nuôi bò của chị Nguyễn Thị Khách ở thôn Thạnh Đức.
Tham gia mô hình này, chị Khách được vay hơn 18 triệu đồng không tính lãi từ Quỹ biến đổi khí hậu toàn cầu.
Nắng hạn gai gắt nhiều tháng qua, gần như toàn bộ diện tích rừng và cỏ bị chết khô, không thể cứu vãn.
Hàng ngày chị Khách phải dùng máy bơm vét nước giếng để tắm cho bò nhưng không đủ.
Năm nay là nó nắng hạn là coi như cao hơn năm ngoái nữa luôn.
Năm ngoái thì cũng còn tạm được, năm nay là càng quá nữa.
Năm nay là coi như nó nắng miết từ cái hôm nay tới nay cũng có hột mưa nào mà.
Không có một cái hột mưa nào hết trơn á.
Coi như là từ cái hôm tháng 2 mà cho tới nay là cũng chưa gì có hột nào hết.
Thôi chiều giờ cứ nước chảy miết, giờ tiền dầu chiều cũng không nấu nữa, cứu hết lại rồi.
Do ảnh hưởng của hiện tượng Enino, thời tiết nắng nóng diễn ra gay gắt nhiều tháng qua.
Làm cho lượng nước mặt.
Nước ngầm các con sông của huyện miền núi Đồng Xuân suy giảm mạnh.
Nhất là ở các xã vùng cao và vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Dẫn đến hơn 1.484 hộ dân thiếu nước sinh hoạt.
Ngoài ra, theo kế hoạch, vụ lúa hè thu năm 2016, huyện Đồng Xuân gieo xạ 1.375 ha.
Nhưng chỉ được 1.269 ha, còn lại 106 ha phải cắt giảm hoặc chuyển đổi sang cây trồng khác.
Diện tích lúa hai vụ là phải đành phải theo cái kế hoạch.
Của ủy ban và phòng nông nghiệp là phải cắt bỏ lại một số diện tích là hưởng lợi trên cái diện tích nước hồ.
Là vì không phục vụ được cái đủ nước tưới trên cái diện tích lúa hai vụ.
Thực tế hiện nay là bỏ khoảng 14 hectare 7 là đối với lúa hai vụ.
Một số cái vùng mà do cái điều kiện về thời tiết nắng hạn, diễn biến khí hậu.
Cho nên nó thiếu nước cục bộ một số nơi.
Thì tập trung lãnh đạo chỉ đạo cho bà con chuyển sang cây bắp.
Để có cái chất lượng cao phục vụ cho cái nhu cầu sản xuất chăn nuôi.
Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Phú Yên.
Nắng hạn kéo dài đã làm ảnh hưởng lớn đến sự phát triển và tiến độ xuống giống của một số cây trồng cạn.
Khắc phục hậu quả hạn hán và xâm nhập mặn, Bộ Tài chính đã cho tỉnh Phú Yên tạm ứng 8 tỷ đồng.
Cũng theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn của tỉnh Phú Yên.
Do nắng hạn kéo dài, hiện nguồn nước của sông suối và nước ngầm bị cạn kiệt.
Một số khu vực bị xâm nhập mặn làm cho hơn 10.100 hộ dân thiếu nước sinh hoạt.
Nặng nhất là các huyện Đồng Xuân, Sơn Hòa, Tuy An và thị xã Sông Cầu.
Mặc dù các địa phương đã tích cực chủ động chống hạn, nhưng kinh phí không đủ để triển khai hiệu quả.